Vào khoảng 1 giờ sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Kiên Giang.
Phối hợp với các đơn vị chức năng bất ngờ kiểm tra quán karaoke Lucy có địa chỉ tại lô 8.
Đường Tôn Đức Thắng, phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, phát hiện có 76 người dương tính với ma túy.
Tại hiện trường, công an đã thu giữ 6 bịch và 13 viên nén nghi là ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ hai đối tượng gồm Phạm Minh Kha và Hồ Phương Anh.
Cùng trú tại thành phố Rạch Giá để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.